Về sự cố tàu hàng bị chật bánh làm lật hai toa tàu tại địa phận xã Liêm Tiết.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Chi nhánh khai thác đường sắt Hà Thanh, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Đến khoảng hơn 11 giờ ngày hôm nay.
Các lực lượng chức năng đã khắc phục xong để thông tuyến đường sắt Bắc Nam trở lại.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng nay, tàu hàng số hiệu HH8 chở hàng từ ga Sóng Thần.
Tỉnh Bình Dương về ga Giáp Bát, Hà Nội.
Khi tới khu vực xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý.
Thì bị chật bánh làm lật hai toa tàu. Vụ việc khiến hàng trăm mét đường sắt bị hư hỏng.
Đồng thời tuyến đường sắt Bắc Nam tạm thời bị gián đoạn.
Khoảng 200 người cùng với các phương tiện cứu hộ đã được huy động khẩn trương tới hiện trường để khắc phục hậu quả.
Sự cố tàu hh 8 chật bánh khiến một số đoàn tàu khách cũng phải dừng chờ tại các ga lân cận.
Ngành đường sắt đã phải chuyển tải hành khách trên các chuyến tàu này về Hà Nội bằng ô tô.